Sau đây là cụm thông tin về những thiệt hại và ảnh hưởng của bão số 9 tới các tỉnh miền Trung của nước ta.
Như chúng tôi đã thông tin, ngày 28 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hai vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại hai điểm xã Trà Leng và xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, vùi lấp 53 người dân.
Trong đêm qua và sáng ngày hôm nay, công tác tìm kiếm cứu nạn đã và đang được thực hiện rất khẩn trương.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam, chiều ngày 28 tháng 10, ở huyện Nam.

trong đêm qua và sáng ngày hôm nay công tác tìm kiếm cứu nạn đã và đang được thực hiện rất khẩn trương
Hecta cây công nghiệp bị gãy đổ. Huyện A Lưới bị mất điện diện rộng, nhiều nhà sinh hoạt cộng đồng, trụ sở Ủy ban nhân dân xã bị tốc mái hư hỏng.
Huyện Nam Đông bị sạt 22 điểm, 16 cầu cống bị xói lở hư hỏng.
Toàn tỉnh có hơn 2.000 hecta cây cao su và hàng nghìn hecta cây keo bị gãy đổ.
Hàng trăm hecta cây hoa màu tại các huyện Nam Đông, A Lưới, Hương Trà bị hư hỏng toàn bộ.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và chính quyền các địa phương đã thăm hỏi 4 hộ dân có người bị thương.
Chuẩn bị cơ sở để những hộ dân mất nhà ở tạm trong thời gian dựng nhà mới.
Trên tinh thần không để người dân nào bị đói rét.
Tại Kon Tum, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Kon Tum cho biết.
Mưa lũ đã làm cho nhiều thôn làng bị cô lập, chính quyền cũng đã di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Tại huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum, hai cây cầu đã bị nước lũ cuốn trôi, bắc qua thôn 11 xã Đắc Ruồng.
Và cây cầu sắt vào xã Đắc Pơ Ne.
Huyện Con Rẫy. Hiện 4 thôn của hai xã với hơn 500 hộ và hơn 2.000 nhân khẩu bị chia cắt hoàn toàn.
Mưa lớn cũng đã làm mất điện của 4 xã gồm Mang Bút, Đắc Tăng, Đắc Nên và Đắc Hờ Rinh của huyện Con Plong.
Tại km 122+420, quốc lộ 24, đoạn đèo Măng Đen, Ta Luy Âm sụt.
Các tuyến đường tỉnh lộ 672, quốc lộ 40B đoạn qua huyện Tu Mơ Rông bị sạt lở nhiều điểm.
Trạm y tế xã Tu Mơ Rông, Ngọc Lây bị sụt lún hư hỏng nặng.
Sạt lở nước lũ dâng cao cũng đã làm chia cắt, cô lập nhiều thôn làng tại hai huyện Đắc Lây và Tu Mơ Rông.
Chính quyền địa phương cũng đã di rời hàng trăm hộ dân đến nơi an toàn.
Tỉnh Con Tum cũng chỉ đạo các huyện bảo đảm lương thực thực phẩm cho người dân tại các thôn làng bị chia cắt.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường trên cả nước có 2 tuần dự trữ.
Và được chủ động xây dựng kế hoạch dạy học phù hợp cho năm học, bảo đảm đúng chương trình đề ra.
Để ứng phó với bão số 9, nhiều trường học tại Quảng Bình, Quảng Trị tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Dù trước đó các em vừa nghỉ học vì ảnh hưởng của bão số 8.
Kế hoạch năm học có 2 tuần dự trữ, nhưng hiện giờ nhiều trường đã cho học sinh nghỉ sang tuần thứ ba.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết các trường học có thể linh hoạt sắp xếp kế hoạch dạy học của trường.
Ứng với điều kiện thực tế.
Các trường vận dụng chỉ đạo năm học của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc giao quyền tự chủ cho nhà trường.
Trong việc xây dựng kế hoạch giáo dục.
Linh hoạt trong việc tổ chức các hoạt động giáo dục.
Bão số 9 sau khi đi vào đất liền đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, được đánh giá là cơn bão lớn trong gần 20 năm trở lại đây.
Bão số 9 đã gây ảnh hưởng thiệt hại lớn về người và tài sản.
Để kịp thời chỉ đạo khắc phục hậu quả do bão, hôm nay tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Suy yếu từ bão số 9 và lũ quét sạt lở đất.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Bão số 9 đã khiến hơn 2.500 ngôi nhà bị sập và gần 88.600 ngôi nhà bị tốc mái.
Một cầu treo tại tỉnh Kon Tum và hai cầu tại tỉnh Bình Định bị cuốn trôi.
Bốn điểm trên địa bàn tỉnh Kon Tum bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Hai thôn tại xã Ngọc Réo, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đã bị chia cắt do ngập lụt.
Đường Hồ Chí Minh qua địa phận huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam bị sạt lở.
Chia cắt hoàn toàn.
Đặc biệt, tối hôm qua, 28 tháng 10, đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Xảy ra tại xã Trà Len và xã Trà Vân thuộc huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
đặc biệt tối hôm qua hai mươi tám tháng mười đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng
Theo hai hướng Trà Vân và Trà Leng để tổ chức tìm kiếm. Về Bộ Quốc phòng huy động quân khu 4, quân khu 5.
Và các quân binh chủng, đặc biệt là binh chủng công binh để phối hợp với các lực lượng để tổ chức tìm kiếm nhanh nhất.
Trên tuyến biển, 9 tàu cá bị chìm, trong đó có 2 tàu của Bình Định với 26 lao động.
Mang số hiệu BD 96388 TS và BD 97469 TS vẫn bị mất liên lạc từ ngày 27 tháng 10.
Hiện bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn.
Đặc biệt tại Quảng Nam, mưa lớn sẽ diễn ra trong đêm ngày 29 và đêm 30 tháng 10.
Mưa lớn sẽ gây ảnh hưởng đến công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn và có nguy cơ gây sạt lở đất.
Kiếm cứu nạn các thuyền viên trên hai cái tàu cá ở Bình Định, sẵn sàng lực lượng cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, sơ tán dân trong khu vực ngập sâu có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Vận hành hồ chứa phù hợp, giảm lũ cho hạ du và đảm bảo an toàn công trình, đặc biệt là trên sông Vu Gia, Thu Bồn.
Khẩn trương khắc phục hậu quả về giao thông để thông tuyến, đặc biệt là huyện Nam Trà My và đường Hồ Chí Minh thuộc Quảng Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện phía đông Philippines đã hình thành cơn bão mới có tên quốc tế là Goni.
Dự báo đến ngày 1 tháng 11, cơn bão này sẽ tiến vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 10.
Liên quan đến công tác cứu hộ cứu nạn các tàu cá Bình Định gặp nạn trên biển, trong đêm qua, rạng sáng nay, công tác cơ động tìm kiếm các tàu cá tỉnh Bình Định gặp nạn trên vùng biển Đông Bắc tỉnh Khánh Hòa đã gấp rút được tiến hành.
Các tàu đã tiếp cận được một tàu cá và đang tìm kiếm các ngư dân trên hai tàu cá còn lại.
Theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền phương.
Cứu nạn ba tàu cá Bình Định của Quân chủng Hải quân đặt tại vùng 4 Hải quân lúc 1 giờ sáng ngày hôm nay, 29 tháng 10.
Biên đội tàu 473 467 ở đông mũi Đại Lãnh 178 hải lý đã tiếp cận được với tàu cá BD 98658 TS.
Nắm thông tin tình hình cho thấy 14 lao động trên tàu vẫn bảo đảm an toàn.
Cứu dân là mệnh lệnh từ trái tim, quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ. Khoanh vùng các cái vị trí và các khu vực.
nắm thông tin tình hình cho thấy mười bốn lao động trên tàu vẫn bảo đảm an toàn
Tàu của Bộ Tư lệnh Vùng 4 để tìm kiếm, phát hiện và cứu vớt ngư dân.
Hiện tàu cứu hộ đang đi song song theo hướng tàu cá ở khoảng cách 3 liên, 270 độ, vận tốc 2 hải lý một giờ.
Lựa thời cơ, sẵn sàng hỗ trợ tàu cá.
Gió Tây Nam trên biển cấp 5, cấp 6, sóng cao từ 3 đến 4 mét.
Tàu 490 đã đến vị trí tàu cá BD 97469 bị chìm.
Đông Hòn Tre 165 hải lý.
Tiến hành mở rộng tổ chức tìm kiếm ngư dân theo phương án vận tốc.